Nhận lời mời của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Tổng thống Cộng hòa Chile Michelle Bachelet có chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Sáng nay, ngày 9 tháng 11, lễ đón chính thức Tổng thống Cộng hòa Chile Michelle Bachelet đã diễn ra trang trọng tại Phủ Chủ tịch.
Đúng 10 giờ sáng nay, tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang chủ trì lễ đón Tổng thống Chile Michelle Bachelet.
Tổng thống Chile có chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam trước khi vào Đà Nẵng tham dự hội nghị lãnh đạo các nền kinh tế thành viên APEC.
Sau lễ đón, Tổng thống Chile có cuộc hội đàm với Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Hai nhà lãnh đạo sẽ cùng chứng kiến lễ ký một số văn kiện hợp tác giữa hai nước và chủ trì họp báo chung sau khi kết thúc hội đàm.
Trong chiều nay, Tổng thống Chile có các cuộc hội kiến với Tổng bí thư Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Chiết.
Chuyến thăm của Tổng thống Michele nhằm tăng cường quan hệ hữu nghị và hợp tác toàn diện Việt Nam Chile.
Đồng thời, hai bên sẽ trao đổi, thống nhất các phương hướng và biện pháp nhằm làm sâu sắc hơn nữa khuôn khổ quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước.
Nhất là trên các lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư, văn hóa, khoa học, công nghệ và du lịch.